Tại Thư viện Quốc gia Việt Nam đã diễn ra buổi tọa đàm kỷ niệm 5 năm ra đời công trình lịch sử võ học Việt Nam của tác giả Phạm Đình Phong.
Đây là công trình nghiên cứu công phu có giá trị, nhận được nhiều danh hiệu cao quý cũng như sự quan tâm của đông đảo độc giả trong nước và quốc tế.
Công trình lịch sử võ học Việt Nam có độ dày gần 800 trang, là kết quả của 12 năm kiên trì sưu tầm, nghiên cứu của tác giả Phạm Đình Phong từ năm 2001 đến năm 2000.
Tác phẩm viết về quá trình hình thành và các giai đoạn phát triển, các sự kiện lịch sử oai hùng của nền võ học dân tộc, hệ thống võ học dân tộc bao gồm võ lễ, võ đạo, võ kinh, võ trận, võ cữ, võ thuật, võ y, võ nhạc, võ miếu từ thời lập quốc, nhà nước Văn Lang cho đến nay.
Điểm nhấn của cuốn sách là viện dẫn những dẫn chứng về nguồn gốc ra đời và phát triển của võ dân tộc Việt Nam qua từng thời kỳ.
Tác giả đưa ra những dẫn chứng, kết luận khẳng định Việt Nam là một trong số ít nước trên thế giới.
Có nền võ học uyên bác, khép kín, dựa trên một hệ thống lý luận chuẩn mực bao gồm tính chiến đấu sâu sắc và tính nhân văn cao cả.
Cái nền văn học của Việt Nam ta được coi như xây dựng trên nền tảng là từ những cái kinh nghiệm chiến đấu trong những trận đánh thắng coi như là của các cái đế chế xâm lược.
Cái thứ hai nữa là đúc rút từ những cái thao tác lao động của người Việt cổ.
Cái thứ ba nữa là đúc rút từ những cái tính năng của các cái loài động vật.
Các cái con vật mà thường sống chung gần.
Với người Việt cổ thì tổ tiên ông ta xây dựng lên và sau này nâng nó lên trở thành cái môn võ chiến đấu để chống lại coi như kẻ thù xâm lược.
Cuốn sách được giới chuyên môn và các võ sư đánh giá là một công trình hữu ích cho những võ sinh, võ sĩ, những ai quan tâm đến nền võ học nước nhà.
Chúng ta có thể có những cái môn phái, có những cái thành tựu rất rõ ràng, nhưng mà chúng ta thiếu một cái sự tổng kết, nhất là tổng kết về lịch sử.
Tôi nghĩ cái công trình của anh Phạm.
Phong, võ sư Phạm Phong ấy, chính là sự bổ sung bước đầu của cái đó.
Chúng ta không hiểu được cái nền tảng lịch sử để thấy cái quy luật phát triển như thế nào.
Chúng ta sẽ rất khó có thể phát triển những cái giá trị của văn hóa của dân tộc được.
Ra mắt tháng 6 năm 2012, cuốn sách được đông đảo độc giả nhiệt tình đón nhận và đã đem về cho tác giả nhiều danh hiệu cao quý.
Tháng 4 năm 2013, ông đã được Tổ chức Kỷ lục Việt Nam cấp bằng kỷ lục.
Người viết sách lịch sử võ học Việt Nam đầu tiên.
Tháng 9 năm 2013, Đại học Kỷ lục Thế giới đã vinh danh và ghi nhận cuốn sách là công trình văn hóa, võ học có giá trị, đóng góp vào kho tàng võ học thế giới.